Hồi 7 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển quần đảo Hoàng Sa, cách bờ biển các tỉnh Quảng Bình, Đà Nẵng khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng chiều tối và tối nay mùng 9 tháng 10 sẽ đi vào đất liền ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Đà Nẵng.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, ngày hôm nay ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Từ chiều nay, khu vực ven biển các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Có gió giật mạnh cấp 6, 7. Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ chiều tối nay ở khu vực Bắc Tây Nguyên, Nam Đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái và Nam Sơn La có mưa vừa, có nơi mưa to.